Tiếng đồng hồ để đón thi hài liệt sĩ Lê Ánh Sáng về với quê mẹ. Từ sáng sớm tinh mơ, bất chấp cơn mưa lớn kéo dài tầm tã suốt nhiều giờ đồng hồ, hàng trăm người dân trên địa bàn đã đội mưa kéo đến xếp thành hàng dài trước cổng nhà của liệt sĩ, chờ khoảnh khắc đón anh trở về với đất mẹ.
Trong dòng người ấy có cả những người già, những em nhỏ, có những người chưa từng một lần gặp gỡ hay tiếp xúc với Đại úy Lê Ánh Sáng, nhưng cảm phục trước sự hy sinh anh dũng của anh, đau xót trước hoàn cảnh của anh. Hôm nay họ đến để chào vĩnh biệt lần cuối.
Những tiếng khóc kìm nén suốt mấy ngày qua này vỡ òa trong đau đớn, cứ thế nghẹn ngào tuôn ra.
Trước đó vào 12 h 30 phút ngày 2 tháng 8, Công an tỉnh Lâm Đồng đã tổ chức lễ truy điệu Đại úy Lê Ánh Sáng và đồng đội.
Theo nguyện vọng của gia đình, Công an tỉnh Lâm Đồng đã tổ chức đưa thi thể đồng chí về an táng tại quê nhà Hà Tĩnh, nơi anh sinh ra và lớn lên.
Sau khi linh cữu liệt sĩ Lê Ánh Sáng được đưa về quê nhà, gia đình và chính quyền địa phương tiếp.
Tục tổ chức làm lễ và đến sáng mai mùng 4 tháng 8 sẽ tổ chức an táng tại nghĩa trang Từ Vũ, huyện Thạch Hà theo phong tục địa phương.
Địa bàn huyện Tuy Đức, tỉnh Đắk Nông từ rạng sáng ngày 1 tháng 8 xuất hiện tình trạng nứt gãy trên mặt đất.
Ngành chức năng đã di rời hàng chục hộ dân ra khỏi khu vực, đồng thời kiến nghị ngành chức năng hỗ trợ làm rõ nguyên nhân cũng như có khuyến cáo phù hợp sớm ổn định đời sống nhân dân.
Cụ thể, đêm 31 tháng 7, rạng sáng ngày 1 tháng 8, trên địa bàn Bon Bukrak, xã Quảng Trực xảy ra nhiều tiếng động bất thường từ lòng đất.
Tiếp đó nhiều người dân cảm thấy có sự rung lắc.
Đến sáng ngày hôm sau, nhiều người dân phát hiện một vết nứt vắt ngang sườn đồi và nhiều vết nứt gãy mặt đất.
Các vết nứt làm hư hỏng nền nhà dân và đường giao thông.
Hiện nay các vết nứt gãy trên mặt đất tại Bon Bukrak, xã Quảng Trực đang tiếp tục có xu hướng mở rộng.
Cho đến ngày hôm nay mùng 3 tháng 8, vết nứt dài thêm hơn 250 m, có khe hở từ 10 đến 15 cm.
Ngành chức năng tiếp tục phải di rời thêm gần 50 hộ dân.
Đoàn công tác của tỉnh Đắk Nông đã đến hiện trường khảo sát, đánh giá nguyên nhân, nhưng vẫn chưa có đơn vị nào đưa ra kết luận.
Ubnd huyện Tuy Đức đã có văn bản kiến nghị tỉnh Đắk Nông chỉ đạo cơ quan chuyên môn vào cuộc sớm xác định nguyên nhân.
Để có hướng chỉ đạo, khuyến cáo người dân nhằm hạn chế thiệt hại về người và tài sản.
Tại tỉnh Quảng Bình, mưa liên tục những ngày qua khiến nước lũ tràn về.
Nhiều nơi tại các xã biên giới của tỉnh bị ngập, chia cắt cục bộ.
Lực lượng chức năng đã tăng cường lực lượng kiểm tra, tuyên truyền, cắm biển báo, hướng dẫn.
Nhắc nhở nhân dân không đi qua vùng nguy hiểm để đảm bảo an toàn.
Tại ngầm Ca Ai, Ca Đỉnh ở xã Dân Hóa, huyện Minh Hóa, nước dâng cao từ 0,5 cho đến 1 m.
Làm chia cắt cục bộ các bản Ca Ai, Hà Nông, Tara.
Mưa lớn khiến đập tràn bản Ca Ai đang thi công chưa hoàn thành bị ngập khoảng 0,5 m.
Nước chảy xiết khiến cho người dân và các phương tiện giao thông không thể đi lại được.
Lực lượng chức năng tỉnh Quảng Bình đã cử cán bộ trực tại các vị trí ngập.
Giả soát liên lạc với 15 người đang đi rừng, điểm có nguy cơ sạt lở và thông báo đến thôn bản.
Để bà con nắm tình hình, đảm bảo an toàn, chuẩn bị lực lượng, phương tiện, sẵn sàng hỗ trợ, xử lý khi có tình huống xảy ra.
Thời gian qua, tình hình vi phạm pháp luật trên lĩnh vực giao thông trên địa bàn tỉnh Nghệ An.
Vẫn còn nhiều vấn đề đáng lo ngại, nhất là tại khu vực đô thị.
Trước tình hình đó, Công an Nghệ An đã đồng loạt ra quân kiểm tra, kiên quyết xử lý các trường hợp vi phạm.
Ngã tư quảng trường Hồ Chí Minh, thành phố Vinh.
Mặc dù không phải là giờ cao điểm nhưng lượng phương tiện di chuyển khá đông.
Thực hiện kế hoạch tăng cường xử lý trật tự an toàn giao thông.
Tổ công tác của Công an thành phố Vinh đã ra quân phát hiện xử lý nhiều trường hợp vi phạm tại khu vực này.
Lỗi của em là không đi bên phải theo chiều đường của mình. Các
Chiến sĩ giao thông cũng đã nhắc nhở với em là lần sau không được đi như vậy, đi cho đúng làn đường của mình.
Để tránh nguy hiểm.
Từ đầu tháng 7 đến nay, Công an thành phố Vinh đã tổ chức 120 ca, hơn 1.500 lượt cán bộ chiến sĩ tuần tra kiểm soát trật tự an toàn giao thông.
Trong đó tập trung kiểm tra xử lý đối với hành vi dừng đỗ phương tiện không đúng quy định tại các khu vực đô thị.
Với hơn 700 trường hợp bị lập biên bản và xử lý, phạt nguội lỗi dừng đỗ sai quy định gần 90 trường hợp.
Do cái áp lực về cái việc là không có bãi dừng đỗ xe cho nên là dẫn đến cái vi phạm.
Quá trình xử lý thì lần đầu tiên áp dụng cái phương pháp xử lý phạt nguội đối với xe ô tô dừng đỗ.
Sau một tháng triển khai thì kết quả rất khả quan.
Cái tình trạng dừng đỗ tại các cái nơi có biển cấm dừng cấm đỗ. Thứ hai nữa là đỗ xe ngược chiều giao thông cũng đã được giảm.
Về trình tự xử lý phạt nguội, lực lượng cảnh sát giao thông dán thông báo vi phạm lên xe cho người vi phạm biết và tới trụ sở để giải quyết.
Trong trường hợp người vi phạm không đến.
Cơ quan chức năng sẽ gửi thông báo đến chủ phương tiện và cơ quan đăng kiểm để phối hợp thực hiện theo quy định.
Tất cả các trường hợp vi phạm đều bị xử lý nghiêm, đảm bảo không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự hai đối tượng Nguyễn Minh Trí, 22 tuổi, trú tỉnh Ninh Thuận và Nguyễn Thị Ngọc Phương, 18 tuổi, quê ở tỉnh Bình Thuận để điều tra về hành vi tàng trữ vũ khí, súng trái phép.
Trước đó tại khu vực.
Ấp Sông Mây, công an xã Bắc Sơn, huyện Trảng Bom tuần tra phát hiện Trí và Phương đi trên xe mô tô có biểu hiện nghi vấn nên đã dừng phương tiện để kiểm tra.
Quá trình kiểm tra, lực lượng công an phát hiện trong giỏ xách của Trí có một khẩu súng và 6 viên đạn.
Qua đấu tranh, Nguyễn Minh Trí khai nhận đã mua khẩu súng trên của một đối tượng thông qua mạng xã hội, sau đó đưa về nhà cất giấu.
Do cần tiền tiêu xài nên Trí đã mang súng đi bán thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ. Hiện công an huyện Trảng Bom đang tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định.
Để có tiền tiêu xài và sử dụng ma túy, các đối tượng lên kế hoạch rủ nhau đi trộm cắp tài sản.
Công an thị xã Hòa Thành, tỉnh Tây Ninh đang tạm giữ hình sự đối tượng Lê Văn Tấn để điều tra làm rõ hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận Lê Văn Tấn điều khiển xe mô tô chở Đỗ Văn Bình chạy dạo quanh các tuyến đường thuộc thị xã Hòa Thành tìm xe mô tô để lấy trộm.
Khi đến khu vực đường hẻm thuộc khu phố Hiệp Long, phường Hiệp Tân, thị xã Hòa Thành, đối tượng Bình cảnh giới cho đối tượng Tấn lén lút đột nhập vào nhà dân lấy trộm một xe máy.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của hai đối tượng, công an thị xã Hòa Thành thu giữ hai xe mô tô và nhiều tang vật có liên quan đến các vụ trộm.
Được biết, từ đầu tháng 7 đến nay, các đối tượng còn thực hiện thêm 8 vụ trộm cắp tài sản khác trên địa bàn thị xã Hòa Thành, huyện Gò Dầu, huyện Tân Châu và thành phố Tây Ninh.
Số tiền kiếm được từ các vụ trộm, các đối tượng chia nhau tiêu xài và mua ma túy sử dụng. Tấn đã bị tạm giữ, còn Bình 15 tuổi nên cho gia đình bảo lãnh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thanh Thủy, tỉnh Phú Thọ đang điều tra vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại Phú Thọ do đối tượng Nguyễn Thị Thành.
Chú tỉnh Phú Thọ cùng đồng bọn thực hiện. Quá trình điều tra xác định, nhóm của Nguyễn Thị Thành đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của hàng trăm nạn nhân trên khắp cả nước với số tiền hơn 5 tỷ đồng.
Với vai trò là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn quảng cáo truyền thông bất động sản 24 giờ, Nguyễn Thị Thành đã chỉ đạo nhân viên của công ty tìm khách hàng có nhu cầu bán đất, nhà, xe.
Trên các trang mua bán nhà đất của ứng dụng Facebook hoặc trang web chuyên mua bán bất động sản, xe ô tô, sau đó sử dụng sim giác.
Tài khoản Zalo ảo liên hệ gọi điện tư vấn dịch vụ chạy quảng cáo với mức phí từ 300.000 đồng đến 900.000 đồng.
Để có được sự tin tưởng của khách hàng, đối tượng Thành còn đưa ra cam kết từ 10 đến 15 ngày sau khi chạy quảng cáo sẽ bán được nhà, đất, xe ô tô hoặc đưa thông tin hiện đã liên hệ được 5-6 khách hàng quan tâm, có thiện chí mua nếu khách đăng ký gói VIP.
Đồng thời cam kết trong một tháng nếu không bán được sẽ trả lại 50% giá trị gói dịch vụ cho khách. Sau khi khách hàng tin tưởng chuyển tiền, Thành và nhân viên sẽ thu hồi các tin nhắn.
Liên quan đến công ty, địa chỉ công ty và tài khoản nhận tiền. Số tiền chiếm đoạt được, nhân viên sẽ được hưởng 45%, Thành được hưởng 55%.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Phú Thọ đề nghị cá nhân nào là bị hại trong vụ án nêu trên khẩn trương đến cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Phú Thọ.
Địa chỉ khu 4, phường Vân Cơ, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ. Số điện thoại 069 2645 161, 0973 789 322 để làm việc. Tiếp theo là những thông tin truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện.

Còn phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Phú Thọ là đối tượng Nguyễn Đức Hải.
Sinh năm 1961, hộ khẩu thường trú tại tổ 3E, khu 2, phường Gia Cẩm, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ, cao 1m70 và có sẹo chấm ở lông mày trái.
Và đối tượng Hoàng Tiến Thực sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại xã Phúc Khánh, huyện Yên Lập, tỉnh Phú Thọ.
Bị công an huyện Yên Lập, tỉnh Phú Thọ ra quyết định truy nã cũng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.